Ngày 18 tháng 12, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an huyện Mờ Rắc.
Đang tiếp tục đo đạc kiểm đếm, khám nghiệm hiện trường một vụ phá rừng quy mô lớn xảy ra.
Ở vùng giáp danh giữa tỉnh Đắk Lắk và tỉnh Khánh Hòa.
Như vậy, liên tiếp thời gian gần đây, các vụ phá rừng nghiêm trọng.
Được các ngành chức năng của tỉnh Đắk Lắk phát hiện và xử lý.
Khu vực phá rừng xảy ra tại tiểu khu 819A thuộc thôn Sông Trò, xã Cư San, huyện Madurak, tỉnh Đắk Lắk.
Tại hiện trường, nhiều cây gỗ tự nhiên đã bị khai thác và vận chuyển đi.
Mở rộng kiểm tra hiện trường, tổ công tác phát hiện bên địa phận xã Ninh Tây, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Có một bãi tập kết gỗ lậu lớn và 10 đối tượng lâm tặc đang ở trong một lán trại gần đó.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk, đặc biệt là địa bàn huyện M'Đrắk, Ea Kar, thì trên các lâm trường mà tiếp giáp với lại tỉnh Khánh Hòa thì liên tục có một số các cái nhóm đối tượng lâm tặc thì vào rừng khai thác lâm sản trái phép.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh, phòng PC03 đã tiến hành lập kế hoạch trinh sát.
Phòng PC03 đã phối hợp với công an huyện M'Đrắk tiến hành truy quét và mật phục truy bắt được 10 đối tượng lâm tặc.
Là người địa phương của huyện Linh Tây của.
Tỉnh Khánh Hòa. Ngay sau.
Khi phát hiện các đối tượng phá rừng, lực lượng công an đã vây bắt được nhóm đối tượng này.
Hai đối tượng cầm đầu là Nguyễn Phước Khánh sinh năm 1979 và Nguyễn Khắc Lợi sinh năm 1983.
Cả hai đã thuê 8 đối tượng khác vào khu vực giáp danh giữa tỉnh Đắk Lắk và Khánh Hòa để khai thác gỗ xẻ hộp.
Và điều khiển xe độ chế vận chuyển gỗ về bán cho những người làm xây dựng tại thị xã Ninh Hòa.

cả hai đã thuê tám đối tượng khác vào khu vực giáp danh giữa tỉnh đắk lắc và khánh hòa để khai thác